Thưa quý vị, ngày hôm nay kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
19 tháng 8 1945, 19 tháng 8 2022, 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
mười chín tháng tám hai nghìn năm mười chín tháng tám hai nghìn hai mươi hai
Công an nhân dân là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Do Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh tổ chức, lãnh đạo, giáo dục và rèn luyện.
Giữ vai trò nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trong suốt quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đã thể hiện sâu sắc và sinh động lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Với chế độ xã hội chủ nghĩa, thấm nhuần sâu sắc và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui và lẽ sống của mình.
Với những chiến công thành tích đã đạt được, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam luôn tự hào.
Với truyền thống 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Nguyện viết tiếp những bản hùng ca chiến thắng trong thời kỳ mới.
Và chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay, chúng tôi xin được dành phần lớn thời lượng.
Để cùng quý vị nhìn lại chặng đường đầy gian khó nhưng cũng vô cùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.